Đêm qua ở Bắc Bộ chỉ có mưa một vài nơi, hiện tại thời tiết vẫn còn khá dễ chịu.
Với mức nhiệt chỉ khoảng từ 24 đến 26 độ ở các tỉnh vùng núi và từ 27 đến 29 độ ở khu vực đồng bằng.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay, vùng thấp nóng phía Tây sẽ có quá trình mở rộng và phát triển mạnh về phía nước ta.
Nên thời tiết nắng nóng sẽ xảy ra khắp khu vực đồng bằng, Trung Du và lan rộng lên các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó, chuỗi ngày nắng nóng ở các tỉnh miền Trung vẫn chưa kết thúc.
Dự báo trong ngày hôm nay, nắng nóng tiếp tục.
Trải dài suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 36 đến 38 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Bình Định.
Có khả năng nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao tới 39, 40 độ.
Theo dự báo, tình trạng nắng nóng ở miền Trung sẽ còn kéo dài trong những ngày tới.
Khả năng phải đến những ngày đầu tuần sau, nắng nóng mới có dấu hiệu thuyên giảm.
Trái ngược với thời tiết ít mưa tại Bắc và Trung Bộ, trong ngày hôm nay.
Hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ mạnh nên mưa rông vẫn xuất hiện trên diện rộng.
Riêng khu vực Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, kèm theo đó là rông lốc.
Và gió giật mạnh có thể đi kèm nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ cao nhất trong hôm nay tại Tây Nguyên phổ biến vẫn ở ngưỡng.
Từ 28 đến 31 độ và 30 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Tây cơn bão Danas ở vùng biển Đông Bắc của Biển Đông trong ngày.
Hôm nay tiếp tục có mưa và gió mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Ngoài ra ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động mạnh nên trong ngày và đêm nay.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận cho tới Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rông.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 8. Vì thế khu vực này tiếp tục được cảnh báo có sóng cao và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại